Nam mới hết người Nam đánh Tây, thể hiện mạnh mẽ ý chí quyết tâm chống kẻ thù xâm lược của cả dân tộc Việt Nam.
Những lời bất hủ của ông còn mãi lưu truyền, mãi là lời cổ động cho lòng người dân Nam Bộ và nhân dân cả nước trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Nguyễn Trung Trực đã để lại cho đời một tấm gương sáng ngời, toàn vẹn về trung hiếu tiết nghĩa mà người đời lưu truyền mãi mãi.
Ông đã sống một cuộc sống rất là oanh liệt.
Nhất là khi bị giặc bắt được, ông đi vào lòng người dân và được sử sách lưu danh và được nhân dân tôn làm thần.
Tôi nghĩ rằng việc noi gương Nguyễn Trung Trực là rất là cần thiết, đặc biệt là đối với những thế hệ trẻ trong cái sự nghiệp xây dựng đất nước.
Sau khi ông hy sinh, vua Tự Đức đã cho làm lễ truy điệu và sắc phong ông làm thượng đẳng linh thần, thờ tại làng Vĩnh Thanh Vân, Rạch Giá.
Nơi ông đã hiên ngang thả chịu chết chứ không chịu đầu hàng quân xâm lược. Để tỏ lòng biết ơn.